Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can phạm tội hủy hoại tài sản.
Trước đó, anh Phan Nam Hải sinh năm 1982, trú tại xã Đức Lạc, huyện Đức Thọ, đến công an huyện Đức Thọ trình báo vụ việc.
Ngày 3 tháng 10 năm 2015, kiosk cầm đồ mang tên Nam Hải của gia đình anh ở tại thôn Yên Cường, xã Đức Lạc.
Bị một nhóm đối tượng dùng đá và gậy đập phá tủ kính đựng điện thoại, biển hiệu quảng cáo điện tử bằng đèn led và các vật dụng khác.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại là hơn 50 triệu đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện đã huy động lực lượng tiến hành điều tra làm rõ 8 đối tượng gây ra vụ hủy hoại tài sản nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can.
Trong đó ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với 7 bị can Trần Mạnh Trí, Nguyễn Đình Tuấn, Nguyễn Tiến Đức, Võ Kim Thương, Trần Hoài Nam, Lê Thành Đạt, Lê Quỳnh Anh và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Nguyễn Phi Hùng.